Kính chào quý vị và các bạn.
Dưới tác động của gió đông nam ẩm nên dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Ở khu vực đồng bằng và trung du các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rông mạnh, cục bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 40 tám mươi mm, có nơi trên 100 mm.
Do mưa lớn kéo dài nên nguy cơ lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Sang ngày kia, mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực sẽ giao động trong khoảng từ 24 đến 33 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của gió Đông Nam.
Nên mưa rông xảy ra ít hơn.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ngoài ra, nguy cơ xảy ra lũ quét cũng bị đẩy lên cao do mưa rông kéo dài.
Sang ngày 30 tháng 9 thì mưa cũng sẽ giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực không quá cao.
Trưa chiều chỉ ở trong ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ.
Ở Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa rào và rông rải rác.
Và cục bộ có mưa vừa mưa to cũng xảy ra với lượng từ 10 ba mươi mm, có nơi trên 50 mm.
Từ ngày 30, mưa sẽ giảm dần trên khu vực.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trong 3 ngày tới tại đây chưa có dấu hiệu tăng cao.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 24 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của rìa phía nam giải hội tụ nhiệt đới.
Nên về chiều tối và tối vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực trong 3 ngày tới giao động trong khoảng từ 25 đến 33 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên, 3 ngày tới chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới nên về chiều tối vẫn có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực ngày đêm giao động trong khoảng từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Vào lúc chiều tối, cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây tiếp tục giao động ở trong ngưỡng.